Tại Hà Nội, Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ, Viện Kinh tế Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Quy hoạch thủy điện vừa và nhỏ, phát triển năng lượng tái tạo, an toàn, hiệu quả, bền vững.
Trong hệ thống điện của nước ta, các nhà máy thủy điện chiếm hơn 40% công suất và sản lượng điện hàng năm.
Góp phần quan trọng đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia, điều tiết hợp lý giá điện ở nước ta.
Và tạo ra nhiều công việc và thu nhập cho lao động trên cả nước.
Cùng với phát triển thủy điện, cơ sở hạ tầng kỹ thuật, điện, đường, trường, trạm.
và điều kiện sinh hoạt sản xuất của người dân ở các địa phương có dự án được cải thiện, nâng cao. Qua cái quá trình làm thì chúng tôi thấy rằng là dự án thủy điện vừa và nhỏ là một cái nguồn năng lượng tái tạo hết sức quan trọng, và chúng tôi thấy rằng nếu mà chúng ta đảm bảo được cái việc quản lý về rừng, đảm bảo được cái việc phòng chống bão lụt có sự phối hợp tốt thì các dự án thủy điện là rất là có hiệu quả.
Mặc dù công tác quản lý nhà nước về thủy điện đã được tăng cường, nhưng vẫn còn một số tồn tại hạn chế.
Trong đó có nguyên nhân là các cơ quan liên quan ở địa phương còn hạn chế về nhân lực chuyên môn và thiếu quan tâm.
Chất lượng của quy hoạch và công trình xây dựng tại một số dự án chưa đáp ứng yêu cầu.
Còn vi phạm quy định vận hành gây bức xúc.
Trong dư luận.
tại hội thảo các chuyên gia trong và ngoài nước địa phương các doanh nghiệp đã chia sẻ về những lợi ích

trong đó đặc biệt là những ý kiến mong muốn về chính sách cần có để thu hút đầu tư phát triển năng lượng
Đó, đặc biệt là những ý kiến mong muốn về chính sách cần có để thu hút đầu tư phát triển năng lượng cũng đã được các đại biểu nêu ra.